Ngày 12 tháng 2 năm 2022, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Có thư khen gửi Công an quận Đống Đa, Công an thành phố Hà Nội vì đã có thành tích trong đợt cao điểm tuyên truyền.
Kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Nội dung thư khen nêu rõ.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về mở đợt cao điểm tuyên truyền kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh, Công an thành phố Hà Nội đã tích cực quyết liệt.
Triển khai chiến dịch và đạt được những kết quả khả quan.
Điển hình như khoảng 4 giờ 48 phút ngày 11 tháng 2 năm 2022, xảy ra vụ cháy nhà dân tại số 28 ngõ 1 Tôn Thất Tùng.
Phường Trung Tự, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Khi xảy ra cháy trong nhà có 7 người, trong đó có một người già và 4 trẻ nhỏ.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ cháy, Công an phường Trung Tự, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Đống Đa.
Đã khẩn trương huy động lực lượng, kịp thời có mặt cùng với nhân dân khống chế đám cháy, đưa người dân mắc kẹt trong vụ cháy ra ngoài an toàn.
Kết quả đã cứu nạn cứu hộ thành công 7 nạn nhân, thiệt hại về tài sản rất nhỏ.
Có được kết quả trên thể hiện tinh thần không quản ngại ngày đêm, vượt trên mọi khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Để lại những dấu ấn đậm nét, lan tỏa về hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy vì nhân dân phục vụ.
Được cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân khen ngợi, đánh giá cao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương.
Khen ngợi những kết quả thành tích quan trọng mà công an quận Đống Đa đã đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an quận Đống Đa phát huy kết quả đã đạt được.
Tiếp tục tham mưu chính quyền các cấp, chỉ đạo đẩy mạnh thực hiện cao điểm về tuyên truyền.
Kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Kịp thời động viên cán bộ chiến sĩ để hoàn thành tốt nhiệm vụ chống giặc lửa, bảo đảm sự bình yên cho nhân dân.
Chúc các đồng chí mạnh khỏe, hạnh phúc và lập nhiều thành tích trong công tác.
Thời điểm trước, trong và sau Tết, tình trạng đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau tiếp tục diễn biến phức tạp.
Mới đây, một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị công an tỉnh Tiền Giang triệt phá, thu giữ 600 triệu đồng.
Tụ điểm đá gà diễn ra trên phần đất ngay phía sau nhà của một người dân ở xã Bình Tân, huyện Gò Công Tây.
Khi lực lượng công an tiến vào hiện trường, có khoảng 200 đối tượng đang tụ tập quanh điểm đá gà.
Thấy lực lượng công an ập vào, các đối tượng đã bỏ chạy. Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ gần 100 xe máy, 44 điện thoại di động các loại, 41 đối tượng và 600 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đã bản giao đối tượng và tang vật cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an địa phương tiếp tục điều tra xử lý.
Mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, tức giận, Dương Hoàng Vũ sinh năm 2003, trú tại xã Vĩnh Thành, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Chạy xe về nhà lấy hung khí đến đâm bạn nhậu trọng thương. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã tạm giam Vũ để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 17 h 30 phút ngày 7 tháng 11 năm 2021, trong lúc uống rượu với nhóm bạn, Nguyễn Thanh Đủ, sinh năm 1997, trú tại xã Vĩnh Trạch, huyện Thoại Sơn, đã vô cớ lớn tiếng chửi Dương Văn Nghiêm và Dương Hoàng Vũ nhiều lần.
Tức giận, Vũ chạy xe về nhà lấy cây kéo dài khoảng 10 cm rồi quay lại bàn nhậu. Lúc này giữa Đủ và Vũ tiếp tục xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau. Trong lúc xô xát, Vũ dùng kéo đâm nhiều nhát vào người Đủ gây trọng thương với tỷ lệ thương tích là 70%. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Vũ về hành vi cố ý gây thương tích.
Giả vờ mua xăng rồi ra tay cướp giật sợi dây chuyền của người bán tạp hóa.
Đang đeo trên cổ. Cao Văn Đạt, 19 tuổi, trú tại xã Vĩnh Thắng, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang, đã bị công an huyện Gò Quao bắt tạm giam về hành vi cướp giật tài sản. Thông tin chi tiết trong cụm tin sau.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 23 tháng 1 năm 2022, Đạt điều khiển xe mô tô đến cửa hàng tạp hóa của chị Nguyễn Thị Hoài ở cùng xóm. Tại đây, Đạt kêu chị Hoài bán cho nhiều thứ đồ, trong đó có cả xăng.
Khi chị Hoài mở cửa, Đạt đã nhanh tay giật đứt.
Sợi dây chuyền có trọng lượng 2,3 chỉ vàng 18K của chị Hoài rồi lên xe bỏ chạy. Tuy nhiên, chị Hoài đã nắm áo của Đạt kéo lại. Lúc này chồng chị Hoài kịp thời chạy đến khống chế bắt giữ Hoài giao cho công an xử lý.
Cũng với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Trương Phúc Khang, 30 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Xuân Lộc bắt giữ để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Cụ thể, khi đến địa bàn ấp Tân Tiến, xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc, phát hiện chị Nguyễn Thị Thùy Vân, 20 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, đang ngồi phía sau bạn dừng mua đồ, trên tay sử dụng điện thoại di động iPhone 12. Khang đã áp sát rồi giật chiếc điện thoại của chị Vân rồi tăng ga tẩu thoát. Vào cuộc điều tra, công an xác định Khang là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
công an xác định khang là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ
Tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội chính thức mở cửa đón du khách thập phương. Tuy nhiên, từ ngày 11 tháng 2, tức là ngày 11 tháng Giêng, ban tổ chức đã thực hiện bán vé trong quy trình vận hành thử nghiệm đón khách an toàn trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Cùng với công tác đảm bảo phòng chống dịch bệnh thì công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cũng được cơ quan chức năng địa phương đặc biệt chú trọng.
Đây là ba trong sáu đối tượng cò mồi treo kéo khách đi đò.
Bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Mỹ Đức bắt trong ngày đầu tiên khu di tích thắng cảnh Hương Sơn mở cửa trở lại.
Nhóm cò mồi này đứng ở đầu đường vào khu di tích. Khi thấy ô tô của khách, các đối tượng này sẽ đi xe máy đuổi theo, đeo bám, chèo kéo du khách.
Ngay từ sáng hôm nay là 5 giờ sáng, lực lượng đã triển khai đồng bộ và quyết liệt.
Qua quá trình tuần tra kiểm soát thì đã tạm giữ 6 trường hợp có liên quan đến chèo kéo khách lái đò.
Lập hồ sơ làm rõ.
Các hành vi và xử lý theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn cho du khách khi đến với khu di tích thắng cảnh Hương Sơn, Công an huyện Mỹ Đức ứng trực gần 100% quân số.
Thành lập 15 chốt chạm từ ngã tư Tế Tiêu đến các chốt chạm trong khu vực di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Các tổ công tác trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận, xử lý tin tố giác tội phạm.
Đặc biệt, kiên quyết xử lý đối với các đối tượng chặt chém khách, đánh bạc trên suối Yến.
Chúng tôi sẽ nghiêm túc xử lý các trường hợp.
Như trước đây đã có những tình trạng là đổi tiền lẻ, rồi là xem bói, rồi xóc quẻ, rồi bán các cái đồ chơi mang cái tính chất là bạo lực.
Chúng tôi đã triển khai đầy đủ các biện pháp theo chương trình kế hoạch mà chúng tôi đã xây dựng.
Đặc biệt là chúng tôi lưu ý là cái việc mà các cái du khách mà đi thuyền trên dòng sông Suối Yến để đảm bảo cho khách được an toàn.
Dương, một khu nhà xưởng chứa rất nhiều vải vụn đã xảy ra hỏa hoạn. Đám cháy lớn bao trùm toàn bộ khu nhà xưởng, đe dọa đến khu vực xung quanh. Theo đó, vụ cháy xảy ra vào khoảng 12 giờ cùng ngày tại một nhà xưởng chứa vải vụn rộng hàng ngàn mét vuông.
Thời điểm này, ngọn lửa bất ngờ bùng phát dữ dội.
Người trong nhà xưởng sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ để dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã điều động nhiều xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Theo ghi nhận, nhà xưởng chứa vải vụn nằm sát xưởng gỗ, nhà dân, trạm điện và công ty.
Thời điểm xảy ra cháy có công nhân đang làm việc tại công ty sát bên.
Nhiều người đã nhanh chóng di chuyển đồ đạc ra xa đám cháy để đảm bảo an toàn.
Hiện lực lượng chức năng đã triển khai các phương án cứu hộ cứu nạn.
Khống chế tàn đám cháy, không cho cháy lan sang các khu vực xung quanh.
Bước đầu xác định vụ cháy không gây thương vong về người, nhà xưởng bị đổ sập.
Các khu vực xung quanh như trạm điện cũng bị ảnh hưởng bởi vụ hỏa hoạn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Ngày 13 tháng 2, Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý với 78 người.
Dương tính với chất ma túy bị phát hiện tại một vũ trường trên địa bàn.
Trước đó, 1 giờ sáng ngày 13 tháng 2, lực lượng công an quận 3 đã ập vào kiểm tra hành chính đột xuất.
Đối với quán Fesco Club nằm ở đường Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu.
Thời điểm kiểm tra, công an ghi nhận có gần 250 dân chơi đang nhảy nhót trong tiếng nhạc chát chúa.
Lực lượng công an đã đưa 239 người có dấu hiệu nghi vấn, không có giấy tờ tùy thân về trụ sở làm việc.
Qua test nhanh, 78 người dương tính với chất ma túy.
Công an cũng đã lập biên bản về nhiều lỗi vi phạm hành chính đối với tụ điểm Fesco Club.
Như kinh doanh quá giờ quy định, bố trí sắp xếp trật tự hàng hóa phương tiện giao thông.
Và các vật dụng khác cản trở lối thoát nạn.
Sở Y tế tp hcm vừa có dự thảo tờ trình nghị quyết về các chế độ chính sách.
Đặc thù gửi cho Ủy ban Nhân dân Tp Hcm nhằm củng cố nâng cao năng lực y tế phường xã thị trấn.
Trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Dự thảo áp dụng cho bốn nhóm đối tượng bao gồm bác sĩ điều dưỡng chưa được cấp chứng chỉ hành nghề.
Viên chức ngành nghề y tế nghỉ hưu, nhân viên vệ sinh bảo vệ và viên chức làm việc.
Tại trạm y tế hoặc luân phiên.
Khi tham gia chương trình thí điểm thực hành tại các trạm y tế, theo Sở Y tế tp hcm.
Việc thu hút và tuyển dụng nhân sự cho trạm y tế hiện nay rất khó khăn do khối lượng công việc nhiều.
Chế độ chính sách chưa thu hút nhân lực có chuyên môn.
Vì vậy, Sở đưa ra giải pháp tăng thu nhập chính đáng để nhân viên tại trạm y tế an tâm công tác.
Với bác sĩ chưa được cấp chứng chỉ hành nghề đăng ký và tham gia chương trình thí điểm.
Được hỗ trợ mức tối đa 60 triệu đồng chia 3 đợt, mỗi đợt 20 triệu đồng sau khi tham gia đủ 6 tháng.
Tối đa không quá 18 tháng.
Điều dưỡng hộ sinh chưa được cấp chứng chỉ hành nghề tham gia thực hành tại trạm y tế.
Có mức hỗ trợ 30 triệu đồng, chia hai đợt, mỗi đợt được hỗ trợ 15 triệu đồng khi tham gia đủ 5 tháng.
Đợt 2 được hỗ trợ 15 triệu đồng sau khi tham gia đủ 4 tháng còn lại, tối đa không quá 9 tháng. Thưa quý vị.
Để việc tiêm chủng vaccine được an toàn cho trẻ từ 5 cho đến 12 tuổi, thành phố Hồ Chí Minh đã có bước chuẩn bị chu đáo.
Theo đó, các đội tiêm vaccine sẽ được lấy từ bệnh viện nhi và bệnh viện có khoa nhi trên địa bàn thành phố.
Thực hiện ra soát lập danh sách và các hoạt động cấp cứu.
Theo thống kê, số trẻ từ 5 đến 11 tuổi tại tp hcm hiện nay ước khoảng hơn 1 triệu trẻ.
Đây là lứa tuổi đi học nhưng chưa được tiêm chủng.
Điều này khiến nhiều phụ huynh tỏ ra lo lắng trước việc trẻ trở lại trường học trực tiếp kể từ ngày mai 14 tháng 2.
Dù là vùng xanh, nhưng chính quyền thành phố vẫn tỏ ra thận trọng trong việc chuẩn bị các kế hoạch tiêm chủng ở lứa tuổi này.
Khâu chuẩn bị như lấy số liệu trẻ, tập huấn tiêm chủng cho trẻ đã được tiến hành từ nhiều tháng trước.
Chỉ đợi các chỉ đạo trực tiếp từ Bộ Y tế để đi vào triển khai. Việc chuẩn bị thật là chu đáo cho cái hoạt động mà tiêm vaccine trẻ em. Đây là một cái hoạt động mà khẩn trương, cũng đáp ứng được cái nhu cầu của nhiều phụ huynh để cho các cháu, các phụ huynh yên tâm đưa các con đi học và chúng ta cũng nhanh chóng đạt cái độ phủ của miễn dịch cộng đồng. Thì để làm được cái chuyện này thì Sở
Y tế cùng với các cái đơn vị, thứ nhất là rà soát lại, lập danh sách. Thứ hai nữa là phải chuẩn bị các cái đội tiêm mà chủ lực từ các cái bệnh viện nhi của thành phố, cũng như là thực hiện các cái việc mà cấp cứu đối với lại cái hoạt động mà tiêm vaccine để mà làm sao cho cái việc tiêm của chúng ta thật sự là an toàn. Trên thực tế, dù không phủ nhận hiệu quả của vaccine trong việc phòng bệnh COVID-19 cho trẻ.
Nhưng không ít phụ huynh tỏ ra lo ngại về độ tuổi tiêm chủng của trẻ.
Theo các chuyên gia, hiện lượng vaccine ngừa Covid 19 đã đủ để tiêm cho người lớn.
Thì việc nghĩ đến tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là hợp lý.
Ngoài ra hiện nay có thêm chủng Omicron.
Người lớn sẽ mắc nên.
Về cân bằng hiện tại và lợi ích nguy cơ thì vẫn nên tiêm cho trẻ em.
Đa số các trẻ em mà đi học là thường là các trẻ em khỏe mạnh. Cho nên.
Nếu đạt được cái số đông thì chúng ta nên là 99.
Còn những trẻ em bị bại não, bị tim bẩm sinh thì nó thường nó không đi học rồi.
Nếu tiêm cho trẻ trong học đường thì cũng tiêm theo bình thường thôi.
Việc chia chọn lọc nó sẽ làm chậm trễ cái tiến trình tiêm và tạo cái nguy cơ không cần thiết.
Còn trẻ em có bệnh nền thì vẫn nên tiêm.
Và nên tiêm ngay sớm và tiêm tại các điểm tiêm của bệnh viện hoặc những cái cơ sở khác.
Còn trong trường thì cứ bắt đầu tiêm từ trẻ khỏe mạnh bình thường trước.
Dù việc tiêm chủng cho trẻ sẽ được tiến hành một cách thận trọng trên cơ sở các đánh giá khoa học.
Và sự cho phép của WHO và Bộ Y tế, nhưng các chuyên gia cũng khuyến cáo không thể lơ là.
Việc tuân thủ các quy định 5K cũng như giáo dục trẻ các ý thức phòng ngừa dịch.
Đặc biệt trong bối cảnh trên thành phố vẫn còn nhiều ca Covid-19 cộng đồng.
Thưa quý vị, cũng như một số tỉnh thành khác, tỉnh Đồng Nai cũng sẽ tổ chức cho trẻ em mầm non.
Học sinh và học viên các cấp học đồng loạt đi học trực tiếp trở lại vào ngày mai, ngày 14 tháng 2.
Công tác phòng dịch đã được các trường chuẩn bị sẵn sàng.
Đồng thời lên kế hoạch dạy và học để đảm bảo chất lượng giáo dục.
Căn cứ vào tình hình dịch tại Đồng Nai trong thời gian qua và sự chuẩn bị của các ngành y tế, giáo dục.
Ngày 14 tháng 2 được cho là phù hợp nhất để cho học sinh trở lại trường học tập trung.
Đây là nhận định được đưa ra trong chuyến kiểm tra công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ủy ban nhân dân tỉnh tại một số trường học ở thành phố Biên Hòa.
Tại các trường học, việc vệ sinh trường lớp, chuẩn bị cơ sở vật chất, thiết bị phục vụ phòng dịch được thực hiện khá tốt.
Cả ngành giáo dục và y tế đã chuẩn bị các phương án để đảm bảo chất lượng giáo dục.
Đồng thời phòng chống dịch, bảo vệ sức khỏe cho học sinh, sinh viên, giáo viên.
Phải nói là đến thời điểm này hầu như tất cả các trường.
Đặc biệt là các trường mà được sử dụng làm khu cách ly.
Đã được ổn định, nghĩa là đã điều chỉnh lại về phòng học này kia.
Rồi các điều kiện về phòng chống Covid này kia.
Cách an toàn nhất để cho học sinh tự tin đến trường.
Như phụ huynh an tâm hơn.
Thì tôi cho rằng là cái thời điểm tuần sau 14 tháng 2.
Là thời điểm mà tôi nghĩ là gì là nó đánh giá là tốt nhất á.
Là để cho học sinh trở lại trường.
Vấn đề còn.
Lại là ở các cháu mà từ dưới 12 và 6 tuổi tới dưới 12 tuổi.
Thì sẽ còn những cái băn khoăn nhất định đối với phụ huynh.
Thì chúng ta cũng có thể yên tâm mà để đưa các cháu đến trường.
Thứ nhất là yếu tố về dịch tễ.
Hiện giờ thì tỉnh Đồng Nai của chúng ta là số lượng bệnh mắc là tương đối thấp.
Thì yếu tố dịch bệnh thì chúng ta cũng không thể nói trước được.
Là tình hình nó sẽ diễn biến như thế nào.
Đặc biệt là nếu như cái chủng Omicron nó phát hiện.
Cho nên cần cái sự theo dõi.
Chặt chẽ giữa gia đình, nhà trường và y tế.
Để phối hợp xử lý các tình huống xảy ra.
Tránh cái tình trạng lây lan dịch bệnh ở trong trường học.
Làm sao vẫn bảo đảm sức khỏe cho các cháu.
Bảo đảm phòng chống dịch bệnh và bảo đảm vấn đề học tập.
Hiện tỷ lệ tiêm vaccine mũi 2 cho học sinh từ lớp 6 đến lớp 12 của Đồng Nai.
Đã đạt gần 92.
Do đó, sẽ không thực hiện xét nghiệm đối với học sinh, giáo viên đã tiêm vaccine đầy đủ.
Và học sinh mầm non.
Riêng học sinh tiểu học sẽ được xét nghiệm mẫu gộp để đảm bảo an toàn.
Sau một thời gian dài thực hiện học trực tuyến, đã có nhiều lo ngại.
Việc này sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe tâm sinh lý của học sinh.
Và làm giảm chất lượng giáo dục.
Nên việc Đồng Nai chuẩn bị cho học sinh học tập trung trở lại được đặc biệt quan tâm.
Các em có thể nói là sau một cái thời gian dài ở nhà.
Học trực tuyến và học trên truyền hình.
Thì cũng rất là mong mỏi trở lại trường.
Ngoài cái kiến thức ra thì các em cần cái được cái.
Những cái hoạt động khác.
Liên quan đến là thể chất, đến tinh thần.
Tâm sinh lý của các em, các hoạt động về kỹ năng.
Những cái đó nó rất là cần thiết.
Mà nếu ở nhà thì chúng ta không thể nào thực hiện được cái việc đó.
Nên đây là cái việc mà mở cửa lại trường học an toàn.
Học trực tiếp.
Tương tác giữa thầy cô với các em rất là quan trọng.
Và tỉnh Đồng Nai đã có một cái sự chuẩn bị.
có thể nói là cũng
rất là quyết liệt
cũng rất là thận trọng
Rất là quyết liệt nhưng mà cũng rất là thận trọng, chu đáo để làm sao mà đón các em trở lại trường một cách tốt nhất.
Trước đó, từ cuối tháng 11 năm 2000.
Đồng Nai đã thực hiện thí điểm dạy học trực tiếp với 325 trường.
Kết quả cho thấy đa số các trường thí điểm đều đảm bảo dạy liên tục.
Không phát sinh ổ dịch trong quá trình triển khai thí điểm.
Từ nay đến ngày 13 tháng 2.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đồng Nai sẽ tiếp tục tổ chức các đoàn đi kiểm tra.
Công tác chuẩn bị sẵn sàng đón học sinh trở lại trường.
Tại tất cả các địa phương trong tỉnh.
Thưa quý vị, qua kiểm tra giám sát.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Đã phát hiện các vụ vận chuyển kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và có xuất xứ nước ngoài.
Nghi vấn nhập lậu.
Vào chiều ngày 12 tháng 2.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh.
Tại thị trấn Chi Lăng, huyện Tịnh Biên.
Do ông Lê Thanh Nam làm chủ.
Phát hiện bày bán 17 điện thoại di động nhãn hiệu Apple mã quốc tế.
Ốp lưng và kính cường lực không rõ nguồn gốc.
Trước đó vào khoảng 10 giờ cùng ngày.
Tại khu vực ấp An Ưng, thị trấn An Phú, huyện An Phú.
Lực lượng chức năng bắt quả tang xe tải biển kiểm soát 67 C.
Do Trần Duy Linh sinh năm 1995.
Trú tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang điều khiển.
Chở nhiều thùng cắt tông và bao tải.
Chứa nhiều vật dụng không có tem nhãn phụ kèm theo.
Nghi vấn hàng hóa nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Nam và ông Linh.
Không xuất trình được hóa đơn chứng minh.
Nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Tổ công tác bàn giao cho công an địa phương.
Lập biên bản tạm giữ để tiếp tục xác minh làm rõ.
Xử lý theo đúng quy định.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Lâm Châu Tâm, 37 tuổi.
Chú huyện Trảng Bom về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra về tội phạm kinh tế.
Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Tâm đang vận chuyển.
Giàn pháo loại 36 ống có trọng lượng 13,8 kg.
Ở địa bàn ấp 5 xã Sông Chầu.
Khám xét khẩn cấp nhà ở của Tâm ở thị trấn Trảng Bom.
Công an thu giữ thêm 10 quả pháo trứng.
Qua đấu tranh, Tâm khai nhận số pháo trên mua.
Của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Với giá 6 triệu đồng mang về bán kiếm lời thì bị bắt.
Thưa quý vị, thời điểm trước ngày Valentine.
Do nhu cầu của người dân.
Nên giá hoa hồng đỏ Đà Lạt tăng gấp 3 lần.
So với ngày thường.
Theo đó, mỗi cành hoa hồng đỏ tại vườn.
Có giá từ 6 đến 8 nghìn đồng.
Trong khi trước đó chỉ có giá từ 2 đến 3 nghìn đồng.
Lý giải cho việc giá hoa tăng đột biến.
Trước ngày Valentine.
Các nhà vườn cho biết là do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Khiến cho nguồn cung tại các hộ trồng hoa.
Giảm từ hai mươi.
Trước đó thì nhiều nhà vườn đã thu hẹp diện tích.
Do bị thua lỗ hai vụ liền kề.
Bên cạnh đó thì năm nay khách đặt mua hoa.
Từ khá sớm nên dự báo giá hoa sẽ tiếp tục tăng.